Thưa quý vị, sau hơn 10 ngày thực hiện quyết định của Cục Đường bộ Việt Nam về phân luồng trên cao tốc Cam Lộ La Sơn và ngược lại.
Điều đầu tiên đáng ghi nhận là sự phối hợp giữa các lực lượng cùng sự hợp tác của các lái xe.
Qua đó đã góp phần kiềm chế, không để phát sinh số vụ tai nạn giao thông trên tuyến.
Bất chấp cái nóng đổ lửa của những ngày đầu hè ở miền Trung, đây đã sang ngày thứ 12.
Các cán bộ nhân viên đoạn quản lý đường bộ 2.5 xuống đường đón ở các lối vào cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Để tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn lái xe thực hiện đúng chỉ đạo của Cục Đường bộ Việt Nam.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 4 tháng 4, các loại xe khách trên 30 chỗ, xe khách giường nằm, xe tải có 6 trục trở lên.
Gồm cả xe thân liền, tổ hợp xe đầu kéo không được lưu thông trên cao tốc.
Các xe này được phân luồng xuống lưu thông qua quốc lộ 1A, các loại xe không có trong quy định.
Tiếp tục được lưu thông trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Quyết định này đã giúp giảm tải cho đoạn cao tốc hai làn xe chưa có dải phân cách cứng.
Đồng thời làm giảm số vụ tai nạn.
Được biết, đến thời điểm này, các cơ quan chức năng ở trung ương cũng như địa phương.
Đã và đang nỗ lực tạo điều kiện tối đa để đoạn tuyến Cam Lộ La Sơn được đầu tư bổ sung.
Lên 4 làn xe, bảo đảm hạ tầng kỹ thuật đường cao tốc trong thời gian sớm nhất.